Nhà, thị xã Hoài Nhơn ngập hơn 500 nhà, huyện An Lão ngập gần 250 nhà.
Thành phố Quy Nhơn ngập hơn 1.300 nhà. Ô tô bị mắc kẹt khi qua đoạn ngập.
Ở khu phố Đinh Thọ, thị trấn Phú Hòa, Phú Yên.
Sáng nay, mực nước sông Kỳ Lộ, huyện Đồng Xuân vượt báo động 3.
Nhiều khu dân cư vẫn tê liệt vì sạt lở. Tại hiện trường, lực lượng chức năng.
Tỉnh Lâm Đồng đã huy động hai máy múc hoạt động hết công suất để giải phóng.
Khối lượng đất lớn. Tuy nhiên, công tác khắc phục gặp nhiều khó khăn do vẫn mưa lớn.
Sau khi nắm được thông tin quốc lộ này bị sạt lở, nhiều phương tiện đã lựa chọn.
Hành trình từ Lâm Đồng đi Khánh Hòa hoặc ngược lại trên quốc lộ 27 qua Ninh Thuận.
Miền Trung và Tây Nguyên có mưa lớn 4 ngày qua. Hôm 29 tháng 11.
Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận, lượng mưa đo được 200 đến 375 mm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng áp thấp và không khí lạnh.
Nhiễu động gió đông trên cao, hôm nay miền Trung và Tây Nguyên tiếp tục có mưa.
Lượng mưa từ 40 đến 200 mm.
Mưa lớn khả năng gây ra ngập úng, lũ quét, sạt lở đất nhiều nơi.
Các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai và Đắk Lắk có rủi ro thiên tai cấp 2.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Ninh Thuận, các khu vực khác ở Tây Nguyên rủi ro thiên tai cấp 1.
Quý vị và các bạn thân mến, trước tình hình phức tạp của mưa lũ, chính quyền các địa phương.
Tổ chức chốt chặn, lập biển cảnh báo tại những tuyến đường bị ngập lụt để người dân qua lại an toàn.
Nếu ngập sâu thì không được đi qua.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân huyện Tuy Phước và các xã phải kịp thời cung cấp lương thực.
Thực phẩm, thuốc men, đảm bảo phòng chống dịch khi sơ tán dân ở các vùng ngập lụt sâu, bị chia cắt.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình mưa lũ.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại